Sáng nay chúng ta tiếp tục đón nhận một tin vui liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là tính đến 6 giờ sáng ngày 18 tháng.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam vẫn là 268 trường hợp.
Trong đó 160 người từ nước ngoài chiếm 59,7%, 108 người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm 40,9%.
Như vậy là liên tiếp trong vòng 48 giờ, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Cách ly là 69.045 trường hợp, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 324 trường hợp.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 11.549 trường hợp, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 57.172 trường hợp.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Trong ngày 17 tháng 4, 21 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân bao gồm 66 người Việt Nam và 4 người nước ngoài đang được điều trị tại 12 cơ sở y tế trên cả nước.
trong bài hỏi này bộ y tế đã đặt bản đồ cho các bệnh nhân
trong hai ngày mười tám và mười chín tháng bốn hà nội sẽ giả soát xét nghiệm nhanh covid mười chín tại một số chợ đầu mối
Đây là yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Các địa điểm thực hiện là chợ Ngã Tư Sở, quận Thanh Xuân, chợ Long Biên, quận Ba Đình.
Chợ đầu mối hoa quả Hoàng Mai, chợ đầu mối gia cầm Hà Vĩ, huyện Thường Tín và một số chợ hải sản.
Những trường hợp nghi ngờ phải thực hiện xét nghiệm thêm.
Đây là những chợ đầu mối có đông người mua bán giao dịch.
Việc xét nghiệm nhanh nhằm tìm ra những ca nghi ngờ mắc bệnh và tổ chức khoanh vùng kịp thời.
Indonesia vào ngày hôm qua thông báo ghi nhận thêm 407 ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Đưa tổng số ca mắc tại nước này lên 5.923 người.
Như vậy, hiện số ca mắc COVID-19 tại Indonesia đã vượt Philippines, trở thành nước có số người mắc bệnh nhiều nhất khu vực Đông Nam Á.
Theo Bộ Y tế Indonesia, cũng trong ngày 17 tháng 4.
Nước này đã ghi nhận thêm 24 ca tử vong, đưa tổng số trường hợp tử vong tại nước này lên 520 người.
Tính đến nay, nước này đã tiến hành 42.000 xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Tại khu vực Đông Nam Á, ba nước hiện có số ca mắc bệnh COVID-19 vượt mức 5.000 người là Indonesia, Philippines và Malaysia.
Bộ trưởng Y tế Liên bang Đức cho biết ngày 17 tháng 4.
Sau 4 tuần áp dụng các biện pháp ứng phó, đến nay thì Đức đã có thể kiểm soát tốc độ lây lan dịch bệnh.
Viêm đường hô hấp cấp COVID-19 do virus SARS-CoV-2 gây ra.
Bộ trưởng Y tế Đức Jens Spahn khẳng định việc áp dụng biện pháp hạn chế người dân ra ngoài.
Từ giữa tháng 3 đã phát huy tác dụng, số ca nhiễm virus giảm đáng kể.
Đặc biệt thể hiện rõ trong tốc độ giảm số ca nhiễm mới ghi nhận từng ngày.
Số ca điều trị khỏi mỗi ngày hiện đã cao hơn số ca được xác nhận nhiễm mới.
Bên cạnh đó, nhờ kiểm soát được dịch bệnh nên hệ thống y tế của Đức không bị quá tải.
Do đó, khoảng 10.000 giường bệnh điều trị tích cực sẽ được sử dụng để phục vụ các ca phẫu thuật.
Vốn bị hoãn lại trước đó để ưu tiên ứng phó với dịch bệnh.